Khoảng giờ 20 phút ngày hôm nay, lực lượng phối hợp với gần 100 cán bộ chiến sĩ do tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh 73.
Station tại đường Phạm Văn Đồng, phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới đã phát hiện có 25 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Thời điểm kiểm tra, quán bar trên đang mở nhạc cực mạnh và có khoảng 100 nam nữ đang nghe nhạc sử dụng rượu bia.
Khi phát hiện thấy sự có mặt của lực lượng công an kiểm tra thì có nhiều đối tượng đã bỏ chạy ra ngoài nhưng đều bị chặn lại.
Qua test nhanh đối với số nam nữ có mặt tại quán bar này, lực lượng công an đã phát hiện 25 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra, lực lượng công an tp Đồng Hới đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với cơ sở về các hành vi như.
Kinh doanh hàng hóa rượu bia thuốc dùng để hút shisha không rõ nguồn gốc.